Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt hai đối tượng Đinh Ngọc Tuyền, 33 tuổi và Hà Văn Trịnh, 32 tuổi, cả hai cùng huyện Xuân Lộc để điều tra về tội giết người.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian làm việc tại công ty Dona Standard, khu công nghiệp Xuân Lộc, đối tượng Đinh Ngọc Tuyền đã lấy trộm giày của công ty.
Với vai trò là quản lý tại xưởng H1, anh Trần Ngọc Anh biết hành vi trên nên đã báo cho lãnh đạo doanh nghiệp sa thải Tuyền.
Sau khi bị đuổi việc, Tuyền thù ghét nên đến chiều ngày 18 tháng 2, rủ thêm Hà Văn Trịnh đến phòng trọ của anh Ngọc Anh ở thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc để tìm trả thù.
Tại đây, hai đối tượng đã dùng xăng đốt phòng trọ khi anh Ngọc Anh đang ở bên trong, rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Vụ việc may mắn được người dân gần khu vực phát hiện, nhanh chóng cứu anh Ngọc Anh ra bên ngoài nên không có thương vong.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra làm rõ tội giết người của hai đối tượng trên.